Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp xã giao đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ do Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis dẫn đầu, đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng James Mattis chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn, bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được đến thăm Việt Nam.
Đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế và xã hội Việt Nam đạt được trong thời gian qua, cũng như vị thế và vai trò ngày càng tăng của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng thông báo về những hợp tác thiết thực, đa dạng và hiệu quả trong lĩnh vực an ninh quốc phòng giữa hai nước.
Đặc biệt trong các lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đào tạo quân y, an ninh hàng hải ở Biển Đông và thực thi pháp luật trên biển.
Bộ trưởng cũng khẳng định Hoa Kỳ coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp.
Tác nhiều mặt với Việt Nam. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh Bộ trưởng Bộ Quốc phòng James Mattis đến thăm Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng quốc phòng Việt Nam và Hoa Kỳ, ghi nhận và bày tỏ hài lòng về những phát triển tích cực.
Trong quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước thời gian qua. Tổng Bí thư khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Coi trọng thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, đưa quan hệ hợp tác đối tác toàn diện đi vào chiều sâu vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới. Tổng Bí thư cho rằng chuyến thăm lần này của Bộ trưởng James Mattis sẽ góp phần.
Củng cố và triển khai các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước, bên cạnh việc tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu.
Và Hoa Kỳ có khả năng. Hai bên cần tiếp tục thúc đẩy giải quyết hậu quả chiến tranh, trong đó có việc rà phá bom mìn, tẩy độc môi trường.
Hỗ trợ nhân đạo và tìm kiếm quân nhân mất tích, tăng cường lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, gác lại quá khứ, cùng nhau vượt qua khác biệt.
Phát huy điểm tương đồng, hướng tới tương lai để đưa quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước không ngừng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.